Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho phép Tp Hcm thí điểm phương án cưỡng chế.
Cũng như tháo biển số xe, khóa bánh xe, cầu xe đối với những ô tô dừng đỗ ở lòng đường nhưng không đóng phí.
Trong quá trình tiến hành thu phí ở lòng lề đường tại 23 tuyến đường qua ứng dụng MyParking.
Có một số nguyên nhân khách quan và chủ quan dẫn đến chưa đạt được mục đích ban đầu.
Trong đó do quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thu phí khó triển khai trên thực tế.
Từ đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét bổ sung lực lượng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông có thẩm quyền ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi không chấp hành về phí.
Khi sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cho phép tp Hcm thí điểm thực hiện phương án cưỡng chế đối với hành vi vi phạm dừng.
Đổ xe không đúng quy định, không chấp hành nghĩa vụ về phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Như tháo biển số của phương tiện, khóa bánh xe bằng khóa chuyên dụng, cưỡng chế phương tiện vi phạm bằng xe cẩu chuyên dụng.
Đối với các trường hợp sử dụng tạm thời lòng đường nhưng không đóng hoặc đóng không đủ phí.